Tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác cảnh vệ 6 tháng đầu năm.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
6 tháng đầu năm 2023, mặc dù tình hình thế giới, khu vực và trong nước tiếp tục có những diễn biến phức tạp, khó lường.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh an toàn đối tượng cảnh vệ.
Song dưới sự quan tâm chỉ đạo sát sao của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, sự phối hợp chặt chẽ của các cơ quan đơn vị liên quan.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã bảo vệ tuyệt đối an toàn hoạt động của các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước.
Các sự kiện đặc biệt quan trọng, các khu vực trọng yếu và các đoàn khách cấp cao quốc tế đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Tiếp tục chủ động nắm chắc tình hình, làm tốt chức năng tham mưu với Đảng, Nhà nước và Bộ Công an về công tác cảnh vệ.
Tham mưu hoàn thiện pháp luật về cảnh vệ, chủ động triển khai theo chương trình, kế hoạch và lộ trình thực hiện đề án số 04 của Bộ Công an.
Về xây dựng lực lượng cảnh vệ thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tập trung công tác đào tạo, bồi dưỡng và huấn luyện nhằm xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao danh hiệu cờ thi đua Chính phủ.
Cho phòng bảo vệ các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước, trao tặng bằng khen của Bộ Công an cho ba đồng chí lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.